Do ảnh hưởng của bão và đêm qua, triều cường đã uy hiếp rất nhiều hộ dân ở phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngay trong đêm, tỉnh Phú Yên đã huy động lực lượng chức năng để di rời người dân và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Bão số 9 tuy không gây ra mưa lớn, tuy nhiên gió giật mạnh gây sóng lớn, nước biển dâng.
Triều cường nguy hiểm và lớn nhất trong nhiều năm trở lại đây đã xuất hiện và uy hiếp khu dân cư ven biển.
Xuất hiện lúc 18 h tối ngày 19 tháng 12 và sau đó triều cường đã tăng cường độ kết hợp với nước triều dâng cao đã xâm thực sâu vào nhiều ngôi nhà dân.
Nước biển dâng lên đến đường Lê Duẩn, phường 6 thành phố Tuy Hòa với chiều sâu xâm thực gần 500 mét.
Cả khu phố Lê Duẩn, phường 6 với hơn 100 hộ đã vô cùng bất ngờ với đợt triều cường lớn như vậy.
Trẻ em, người già, phụ nữ cùng nhiều thiết bị điện tử của các gia đình được lực lượng tại chỗ khẩn trương di rời người và tài sản.
Lực lượng cứu hộ được huy động đến để ứng cứu.
Tuy nhiên, vì trời tối và khu vực khu phố Lê Duẩn đường nhỏ, phần lớn nhà dân nằm sâu bên trong các hẻm nhỏ kết hợp với biển đang có sóng lớn.
Nước dâng nhanh theo từng đợt sóng nên nhiều thiết bị đồ đạc của người dân không thể đưa lên hết.
Hiện tại thì chúng tôi đang chỉ đạo.
Lực lượng dân quân, rồi biên phòng và toàn bộ hệ thống chính trị ở phường 6 và thành phố cũng tăng cường để nhằm hỗ trợ cho bà con đưa những cái vật dụng trong nhà.
Để ra khỏi cái khu vực mà triều cường nó dâng lên.
Hiện tại thì sơ bộ thì khoảng trên 100 hộ gia đình bị nước vào nhà.
Trong ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa tiếp tục huy động nhiều lực lượng khẩn trương khắc phục hậu quả do triều cường gây ra.
đợt triều cường đã gây ngập một trăm linh ngôi nhà hàng trăm nhân khẩu phải sơ tán ước tính thiệt hại khoảng sáu trăm bốn mươi năm triệu đồng

trong ngày hôm nay ubnd tp tuy hòa tiếp tục huy động nhiều lực lượng khẩn trương khắc phục hậu quả do triều cường gây ra